Chiều ngày 25 tháng 3, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an thành phố Biên Hòa.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ hai trẻ em đuối nước thương tâm trên sông Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, có ba em nhỏ rủ nhau ra sông Đồng Nai.
Đoạn thuộc khu phố Bình Hóa, phường Hóa An, thành phố Biên Hòa để tắm.
Tại đây có hai em Huỳnh Trần Bảo Thiện sinh năm 2009 và em Lương Thế Vinh sinh năm hai nghìn.
Cùng tạm trú tại phường Hóa An, còn một em khoảng 9 tuổi chỉ ngồi trên bờ không tắm.
Tuy nhiên khi hai em Thiện và Vinh vừa xuống tắm một lúc thì cả hai bị chìm xuống dòng nước.
Sau khi không thấy hai anh lên bờ nên em nhỏ chạy về báo cho người lớn gần đó ra cứu vớt.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã đến hiện trường để tổ chức tìm kiếm.
Đến 11 h 30 phút cùng ngày thì thi thể của hai em đã được lực lượng chức năng tìm thấy và đưa lên bờ.